xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Trên cổng thông tin tiêm chủng quốc gia, đến trưa nay cả nước đã thực hiện tiêm chủng hơn 48,8 triệu mũi vaccine phòng COVID-19.
Riêng ngày năm tháng 10 đã tiêm trên 1,3 triệu mũi vaccine.
Bộ Y tế cũng cho biết đến hết ngày 4 tháng 10 đã phân bổ 54 đợt vaccine COVID-19 với tổng số hơn 59 triệu liều.
Trong ngày hôm nay, Bộ Y tế cũng đã có công văn về việc áp dụng biện pháp phòng chống dịch đối với người dân.
Từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Trong đó nêu rõ người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19 tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày, lấy mẫu xét nghiệm ngày đầu.
Về tình hình lây nhiễm, Tây Ninh ghi nhận 70 ca mắc mới, Bến Tre thêm 8 ca, trong đó có 4 người từ vùng dịch trở về.
Quảng Bình 24 giờ qua cũng có thêm 7 ca mắc covid mười chín.
Liên quan đến chùm bệnh COVID-19 đáng quan tâm nhất hiện nay tại Hà Nội, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Theo Sở Y tế Hà Nội, tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ trưa nay, ghi nhận thêm 6 ca nhiễm mới.
Tất cả đều nằm trong khu vực phong tỏa.
Tại Hà Nội, để hỗ trợ người dân từ khu vực các tỉnh thành phía Nam di chuyển về quê qua địa bàn thủ đô.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã và đang tổ chức đón dẫn an toàn qua các tuyến đường thủ đô.
Khi đến khi được tiếp nhận bởi cơ quan chức năng các tỉnh lân cận.
Anh Giàng A Thào làm việc tại Bình Dương nhiều năm nay.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của dịch bệnh đã khiến cuộc sống gặp nhiều khó khăn.
Và quyết định về quê tại tỉnh Sơn La.
Sau 3 ngày đã đi từ Bình Dương ra đến thành phố Hà Nội.
Đây là một trong rất nhiều trường hợp người lao động di chuyển từ một tỉnh thành phía Nam.
Để về quê trong thời gian vừa qua.
Nuôi và cả bà con người dê là người Xê Lan nó về quê hết. Và năm nay về hết mấy trăm người là còn 300 người nó chưa chưa đến. Phải rồi 3 ngày 3 đêm hôm nay rồi. Và bây giờ là đi nhà nước hỗ trợ là bà con.

Là sẽ hỗ trợ cho bà con nó về đến tại nhà luôn.
Đi ô tô là an toàn hơn đi xe máy. Vất vả là nó đi là nó không.
rớt vạc khó đi có người thì sẽ không an toàn bị tay nặng tay nặng cái kia
Nó xe nó lại có người thì xe không ăn.
thêm đến bà con dân dân được đạt được khói thang thì em rất là cảm ơn
Theo ghi nhận thực tế, chỉ trong buổi sáng ngày hôm nay đã có hơn 1.000 người.
Trong đó gồm cả phụ nữ, trẻ em, di chuyển dọc quốc lộ 1A, đường Hồ Chí Minh ngang qua Hà Nội.
Để về các tỉnh miền núi phía Bắc.
Đa phần trong số họ là bà con dân tộc thiểu số nghèo ở nhiều tỉnh như Sơn La, Điện Biên, Lai Châu.
Vào các tỉnh miền Nam mưu sinh nhưng không thể trụ lại. Để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Đối với những trường hợp không có phương tiện, lực lượng chức năng đã tổ chức các đoàn xe buýt.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát giao thông chủ động lên các phương án.
Hướng dẫn người và phương tiện đi theo đúng lộ trình.
Bố trí hai xe dẫn đường để đưa đoàn qua địa bàn thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi giúp đỡ người dân hướng dẫn về các thủ tục khai báo y tế.
Thì các lực lượng chức năng cũng tổ chức đưa các đoàn vào hỗ trợ lương thực đến người dân.
Trong lúc chờ đợi phương tiện đưa đón qua địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo lực lượng chức năng, sau khi được đưa qua địa bàn Hà Nội.
Các địa phương giáp danh cũng bố trí phương tiện để đón người lao động.
Dự kiến lượng người và phương tiện vẫn tiếp tục qua địa bàn thành phố Hà Nội trong những ngày tới.
Đây cũng là thời điểm các lực lượng chức năng có mặt ứng trực tại khu vực cửa ngõ thành phố.
Tổ chức hỗ trợ giúp đỡ người dân về quê an toàn.
Trong khi đó, tại tỉnh Tuyên Quang, 12 giờ trưa nay.
Chốt kiểm dịch COVID-19 thuộc xã Đội Bình, huyện Yên Sơn.
Cũng đã tiếp nhận hàng trăm công dân từ các tỉnh miền Nam trở về địa phương đến khai báo y tế.
Để về đến Tuyên Quang thì những công dân này đã vượt qua khoảng 2.000 km bằng xe máy.
Trong đó có rất nhiều trẻ em, phụ nữ có thai, sức khỏe không đảm bảo.
Tính đến 13 giờ chiều nay, chốt kiểm dịch xã Đội Bình.
đã tiếp nhận hàng trăm công dân từ các tỉnh miền nam trở về địa phương

Trong đó có 17 công dân của Tuyên Quang và 361 công dân của Hà Giang.
Tại đây, các công dân đã được lực lượng công an hướng dẫn khai báo y tế.
Hỗ trợ suất ăn nhẹ, tiếp nhiên liệu xăng xe cho người có nhu cầu.
Ngay sau khi hoàn thành khai báo y tế, số công dân của Tuyên Quang.
Đã được lực lượng chức năng nơi cư trú tiếp nhận.
Đưa về địa phương thực hiện cách ly tập trung theo quy định.
Riêng số công dân của tỉnh Hà Giang, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đã bố trí lực lượng dẫn đường đưa đoàn qua địa phận tỉnh.
Và bàn giao cho lực lượng chức năng tỉnh Hà Giang.
Để kịp thời hỗ trợ tạo điều kiện tốt nhất cho người dân.
Công an tỉnh Tuyên Quang phối hợp với trung tâm dạy nghề sát hạch lái xe tỉnh.
Huy động phương tiện chở những người không đủ sức khỏe, trẻ em, phụ nữ có thai.
Và vận chuyển phương tiện hỏng hóc không thể lưu thông của người dân.
Đưa đến điểm tiếp nhận của tỉnh Hà Giang.
Dự kiến trong vài ngày tới, số lượng người trở về từ miền Nam sẽ còn tiếp tục gia tăng.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Bot cầu Bạch Đằng, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện 4 trường hợp.
Trốn vào thùng xe tải để vượt chốt.
Cụ thể vào tối ngày 5 tháng 10, Vi Văn Phong, chú tỉnh Bắc Giang là tài xế.
Cùng phụ xe là Nguyễn Công Tường, chú tỉnh Bắc Giang.
Chở theo hàng hóa là khoảng 50 con lợn vào tỉnh Quảng Ninh để tiêu thụ.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh bot cầu Bạch Đằng, Phong và Tường.
Thực hiện các quy định biện pháp phòng chống dịch bắt buộc.
Đồng thời khai báo chỉ có hai người trên xe.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã phát hiện có 4 người trốn trên bên trong.
Đều ở huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Được biết, phần khoang của thùng xe tải này đã được chế tạo thêm một khoảng trống.
Có thể chứa được nhiều người, rất khó phát hiện.
Cơ quan chức năng đã yêu cầu 4 trường hợp trên lấy mẫu xét nghiệm SARS cov hai.
Và hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, quản lý thông tin giả, thông tin xấu độc trên mạng xã hội.
Luôn là vấn đề gây khó khăn cho những nhà quản lý an ninh mạng.
Những thông tin giả xấu độc này xuất hiện ở nhiều dạng, nhiều hình thái.
Có những thông tin giả thì vô hại, chỉ tạo hưng phấn.
Cho những đối tượng tung ra.
Thế nhưng cũng có những thông tin giả lại là con đường để dẫn dụ.
Lừa người tham gia mạng xã hội đi vào bẫy mà mục đích cuối cùng là lừa tiền.
Và thực tế thì có hàng nghìn người đã mất đi số tiền.
Lên tới hàng tỷ đồng từ những cái bẫy có tổ chức này.
Đánh bạc trực tuyến Bet 365 châu Á rất tốt cho tâm lý và sức khỏe.
Bet 365 có giấy phép hợp pháp do MGA Malta châu Âu.
Ủy ban giám sát GC của Anh, Ủy ban cờ bạc và chính phủ Philippines PAGCOR cấp.
Thực tế, đây là cái bẫy đánh bạc nghìn tỷ.
Các đối tượng rất là dễ dàng trong cái việc mà mua tên miền rồi đăng ký sử dụng.
Cho nên là thậm chí kể cả những cái giấy phép của những cái đảo quốc ở các cái thiên đường thuế.
Hoặc là thậm chí là một cái giấy phép mà của các quốc gia như ở châu Âu hoặc ở Úc ký.
Thì chúng ta nhìn thấy trên website thì có thể nói là qua công tác đấu tranh thì chúng tôi phát hiện rất nhiều trường hợp.
Là các cái giấy phép này, các cái đối tượng chỉnh sửa từ những cái giấy phép của các đơn vị khác, tóm lại là giấy phép giả.
Còn đây là những thông tin giả.
Thông tin thổi phồng sự thật được quảng cáo như những bài báo đăng trên nền tảng Cốc Cốc.
Mà thực chất là những bài PR các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân Binary Option.
Bo có dấu hiệu tổ chức.
Kinh doanh theo phương thức đa cấp trái phép, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản người tham gia.
Những lời quảng cáo có cánh như hàng trăm nghìn người bỗng chốc đổi đời.
Một vốn bốn lời, làm giàu không khó, đầu tư là thắng.
Không ít người dân dù do chủ quan, mất cảnh giác đã tiếp tay cho cái việc phát tán những thông tin này.
Và làm nên cái tình hình phức tạp trên không gian mạng.
Và chúng tôi qua đây chúng tôi rất là mong người dân.
Một là khi chúng ta tuyệt đối.
Không được đăng tải hoặc là chia sẻ những thông tin chưa được kiểm chứng.
Những tin giả bủa vây ở hầu hết mọi lĩnh vực đời sống kinh tế.
Chính trị, văn hóa xã hội đều do các cá nhân sử dụng mạng xã hội để tung ra.
Điểm dễ nhận thấy ở những tin giả mà đằng sau đấy là cái bẫy để lừa tiền của người dân.
Là thông tin này được quảng cáo rầm rộ trên các nền tảng như Facebook, Cốc Cốc.
Được trình bày như bài báo chính thống, được cắt ghép tinh vi.
Phỏng vấn rất nhiều người dân, nhiều doanh nhân thành đạt mà thực tế.
Những người này đều không có thật hay không thành đạt như lời giới thiệu.
Kèm với đó là những lời rủ dê lôi kéo tham gia đầu tư.
Vỏ bọc của công ty có tên rất kêu này toàn là giả và không có địa chỉ rõ ràng ngoài đời.
Đáng lo ngại hơn, các đối tượng còn khai thác các thông tin riêng tư, cá nhân của con mồi.
Như tên họ, thông tin liên lạc, dễ dàng thực hiện hành vi lừa đảo, rụ rỗ.
Nhất là những thành phần có ít kỹ năng giao tiếp trên mạng xã hội. Thì những cái việc mà quản lý này thì hiện nay công tác quản lý cái hoạt động của các doanh nghiệp, của các đối tượng trên không gian mạng là chúng ta đang có những cái có lỗ hổng mà các bộ ngành chưa kiểm soát hết.
Đăng những cái quảng cáo ở trên mạng xã hội hoặc là trên một số cái tạp chí thì đa phần là các cái đối tượng cũng cũng đặt những cái tên nó hơi khác một chút, nó không hoàn toàn là cái tên sàn giao dịch quyền chọn nhị phân, cho nên là họ lách được qua cái kiểm duyệt của các cái đơn vị này. Thế còn đối với lại các mạng xã hội ở trong và ngoài nước.
Thì cũng phải có những cái, chúng tôi sẽ đề xuất cũng có những cái biện pháp trao đổi với nhà cung cấp dịch vụ.
Hiện nay vấn nạn tin giả bủa vây.
Vậy nên đòi hỏi sự thông thái của cộng đồng tham gia mạng xã hội.
Bên cạnh đó, những nhà mạng cũng cần nâng cao ý thức trách nhiệm.
Tránh vì lợi nhuận mà tiếp tay cho các quảng cáo bẩn, quảng cáo sai sự thật.
Tiếp tục các tin tức khác, trong 2 ngày qua trên địa bàn Hà Tĩnh và Nghệ An.
Đã xuất hiện mưa lớn liên tục trong nhiều giờ đồng hồ.
Khiến những tuyến đường chính tại thành phố Hà Tĩnh và thành phố Vinh bị ngập úng.
Các phương tiện giao thông và người dân vô cùng khó khăn khi lưu thông.
Tại Hà Tĩnh, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Từ trưa qua đến nay, trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh đã có mưa vừa đến mưa to.
Mưa lớn khiến nhiều tuyến đường chính bị ngập cục bộ, có điểm sâu.
mưa lớn đúng thời điểm tan tầm nên phương tiện qua lại đông
tại hà tĩnh do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới
Qua lại đông, công an thành phố Hà Tĩnh đã tổ chức điều tiết giao thông.
Trên đường Nguyễn Công Chứ để tránh bị ùn tắc.
Còn tại tỉnh Nghệ An, trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua thị xã Hoàng Mai và huyện Quỳnh Lưu.
Từ chiều ngày 5 tháng 10 đã xuất hiện ngập cục bộ tại nhiều vị trí.
Đoạn qua phường Quỳnh Xuân, thị xã Hoàng Mai có nơi ngập sâu đến 30 cm.
Các phương tiện giao thông qua lại rất khó khăn.
Còn tại các huyện Yên Thành, Hưng Yên, Nghi Lộc, nhiều cánh đồng nước ngập sâu.
Nhiều diện tích cây nông nghiệp dự báo sẽ bị hư hỏng nếu trong những giờ tới nước không rút kịp.
Trước dự báo áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão gây nguy hiểm cho các tàu thuyền hoạt động trên biển.
Và tạo ra đợt mưa rất lớn trên đất liền.
Trưa nay, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Chủ động triển khai các phương án phòng ngừa ứng phó.
Cũng nhằm ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Văn phòng Bộ Công an cũng đã có công điện đề nghị Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự, gọi tắt là UPT.
Công an các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Thuận.
Chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó thiên tai trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Trọng tâm là công điện số 1107 ngày 31 tháng 8 năm 2021 và văn bản số 1100 ngày 23 tháng 8 năm 2021.
Của Thủ tướng Chính phủ về ứng phó thiên tai trong bối cảnh dịch bệnh covid.
kế hoạch số ba trăm năm mươi một ngày hai mươi sáu tháng tám năm hai nghìn hai mươi một của bộ công an về thực hiện nhiệm vụ phòng chống thiên tai
kế hoạch số ba trăm năm mươi một ngày hai mươi sáu tháng tám năm hai nghìn hai mươi một của bộ công an về thực hiện nhiệm vụ phòng chống thiên tai
Của lực lượng công an nhân dân trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Công điện số 13 ngày 5 tháng 10 năm 2021 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai, thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp, thực hiện tốt công tác tuyên truyền về bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó của lực lượng công an nhân dân.
Bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ ứng phó, tác nghiệp tại thực địa.
Và ứng giúp nhân dân trong thiên tai.
Bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, an toàn về người, tài sản của nhân dân.
Chủ động ra soát phương án, bố trí lực lượng, phương tiện, trang thiết bị tại các khu vực trọng điểm.
Để sẵn sàng hỗ trợ địa phương sơ tán nhân dân, cứu hộ, cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai.
Mưa lũ, vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh khi có yêu cầu.
Triển khai công tác ứng phó khắc phục hậu quả theo phương châm 4 tại chỗ.
Bảo đảm an toàn phòng chống dịch covid mười chín, phù hợp với diễn biến của thiên tai.
Và tình hình cụ thể tại địa phương.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thực hiện chế độ thông tin báo cáo về văn phòng bộ.
Số điện thoại 069 234 1042 hoặc 0913 555 323. Fax 069.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị và các bạn theo dõi các tin tức đáng chú ý khác.
trong nhịp sống hai mươi bốn trên bảy

Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản.
tổ chức trực bán nghiêm túc thực hiện chế độ thông tin báo cáo về văn phòng bộ

tiếp tục chương trình mời quý vị và các bạn theo dõi các tin tức đáng chú ý khác trong nhịp sống hai mươi bốn trên bảy
Bị phạt nặng sau ngày 10 tháng 10.
Từ 4 giờ sáng giờ tới 10 giờ là mất 7 tiếng rồi, chưa xong.
Giờ bây giờ phải đợi nữa. Đông quá phải đợi lâu.

Sáng thì cũng hết một trận rồi. Do đó tại.

Mà ùn tắc cục bộ do mà lượng phương tiện đổ về quá đông.
Nhu cầu người dân cần đăng kiểm để mà tham gia lưu thông trên đường ạ.
Ngay từ sáng sớm, tại trung tâm đăng kiểm 5006V.
Cục Đăng kiểm Việt Nam ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có hàng trăm phương tiện ô tô xếp hàng dài chờ đến lượt đăng kiểm ô tô.
Gây không ít áp lực cho nhân viên tại đây cũng như công tác phòng chống dịch.
Cái xe kia cũng bị phạt 1 triệu đồng, 2 triệu đồng.
Rồi lập biên bản thì cũng phải chịu thôi, tại vì trễ.
Cũng do mùa dịch này thì nhà nước cũng phải du di thông cảm để cho một tháng hay như thế nào.
Để cho người dân người ta dễ thở hơn.
Dịch bệnh đâm ra bữa nay đi đăng kiểm từ 9 giờ sáng đến bây giờ mới xong.
Trọn vẹn cũng là gần 6 tiếng, 5 tiếng mấy.
Chưa có mặt.
Mà chứ chưa ăn uống gì hết, cứ chờ sắp này đi vào.
Tại trung tâm đăng kiểm 5005V quận Tân Bình sáng nay ngày 6 tháng 10.
Tại các cung đường nhỏ dẫn tới lối cửa chính, lượng xe đến kiểm định cũng quá nhiều.
Báo hiệu tình trạng quá tải.
Tại trung tâm đăng kiểm 5003V tp Thủ Đức, lượng phương tiện đổ về kiểm định cũng tăng đột biến.
Trung bình mỗi ngày tại đây tối đa kiểm định được khoảng 200 xe.
Tuy nhiên, cũng như các trung tâm khác, tình trạng quá tải ở nơi này có vẻ còn rất dài.
Các trung tâm đăng kiểm đã thực hiện tối đa công suất.
Cũng như làm xuyên suốt ngày thứ bảy và chủ nhật để phục vụ cho nhu cầu người dân.
Thì trung tâm đăng kiểm xe cơ giới số 5003V cũng khuyến cáo những người dân những ngày đầu.
Lượng xe nó ùn ứ cũng không nên đi vào dồn quá.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã có văn bản.
Sẽ không phạt xe hết hạn đăng kiểm tới trước ngày 10 tháng 10 năm 2021.
Nghĩa là chỉ còn 4 ngày nữa để người dân làm thủ tục đăng kiểm lại phương tiện.
Nhiều chủ xe sợ rằng không thể làm kịp và sẽ bị xử phạt.
Nhiều người kiến nghị sở này tạo điều kiện cho đến hết tháng 10.
Các trung tâm vẫn phải thực hiện theo những quy tắc phòng chống dịch.
Thực hiện khuyến cáo công tác 5K.
Và cũng khuyến khích là dân.
Đến là khai báo y tế trước.
Đến đây là giữ khoảng cách.
Đeo khẩu trang, khử khuẩn cho nó chu đáo để bảo đảm cái phòng chống dịch. Có miếng đất như đây à, cần phải phát triển rộng hơn. Đó, rộng hơn cho nên cho xe đó, xe cộ vô nó làm nhanh hơn, với lại mấy kỹ thuật ở trong đó cần phải tăng cường thêm máy. Các doanh nghiệp phải sắp xếp cái số lượng xe đi mỗi ngày á, sắp xếp cho nó phù hợp, chứ đừng có dồn, doanh nghiệp nào cũng dồn đi một lượt thì không giống như dạng quá tải. Hiện.
Các trung tâm đăng kiểm đang khuyến cáo chủ xe sắp xếp lịch phù hợp tránh ủng ứ.
Tuy nhiên không thể chỉ khuyến cáo.
Cần có chính sách cụ thể để giúp dân đăng kiểm kịp thời.
Đồng thời đảm bảo an toàn phòng chống dịch Covid-19 tại thành phố.
Kính thưa quý vị, cung cấp 70% nông sản và thực phẩm cho thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng từ cuối tháng 6 năm 2000.
Ba chợ đầu mối Bình Điền, Thủ Đức và Hóc Môn phải ngưng hoạt động vì dịch bùng phát.
Sau đó thì thành phố đã có kế hoạch giúp cho ba chợ thành nơi trung chuyển hàng hóa.
Nhưng đến nay thì kế hoạch này đã không đạt được như kỳ vọng, nếu như không muốn nói là thất bại.
Chợ đầu mối Thủ Đức cung cấp lượng lớn trái cây cho toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Khi thực hiện kế hoạch trung chuyển, chợ đã bố trí khu vực bãi đậu xe để hoạt động.
Tính đến ngày 5 tháng 10.
Chỉ có 10 trên 1.200 tiểu thương đăng ký hoạt động với khoảng trên dưới 100 tấn trái cây mỗi ngày.
Giảm 35 lần so với những ngày bình thường trước dịch là 3.500 tấn.
Dù đăng ký hoạt động nhưng tiểu thương cũng tỏ ra không mặn mà.
Lúc mà không có dịch thì mình bán ngon lành.
Còn bây giờ dịch thì bây giờ quá khó khăn.
Nội cái tiền chết Covid cũng mười mấy đứa lính là hết mấy triệu bạc.
Rồi vô rồi bắt khai báo y tế cũng như là quát hết.
Khó khăn quá rồi những người đi vô người ta còn khó nữa.
Thì người ta không có dám vô nữa.
Thì mình mà kéo dài cái gì mà cứ khó khăn kiểu này thì.
Nói chung là tiểu thương mình cũng như hoạt động không đủ chi phí.
Còn tại chợ đầu mối Hóc Môn, tình hình còn thê thảm hơn.
Khi chỉ sau 4 ngày hoạt động trở lại, chợ buộc phải đóng cửa.
Do không có xe nào nhập hàng và tiểu thương cũng không đăng ký hoạt động.
Qua 4 ngày đưa vào hoạt động thì ngày đầu tiên thì với lượng hàng nhập là 132 tấn.
Gần 12 lượt xe nhập chợ.
Nhưng lượng hàng hóa ra thì trên dưới khoảng 25 tấn.
Và các ngày sau đó càng giảm dần và đến ngày 22 và 23 thì hầu như không có xe vào.
Tại chợ Bình Điền, kế hoạch trung chuyển cũng đã được triển khai.
Và số lượng nhập hàng hiện nay khoảng 150 tấn mỗi ngày.
Và cũng đang hoạt động cầm chừng để xem xét tình hình dịch bệnh diễn biến thế nào.
Mới quyết định mở rộng thêm.
Cái điểm tập kết trung chuyển này là hoạt động từ ngày 7 tháng 9.
Thì hôm nay là cũng gần một tháng rồi, 20 thương nhân.
Thì từ ngày 1 tháng 10, sau khi mà cũng là nới lỏng cái việc mà giãn chỉ thị 16.
Thì sẽ nâng lên 40 thương nhân.
Mặc dù từ giữa tháng 9, kế hoạch mở các điểm trung chuyển tập kết hàng tại các chợ đầu mối.
Đã được thành phố Hồ Chí Minh xây dựng và liên tục yêu cầu các ban ngành địa phương.
Khẩn trương triển khai trong điều kiện đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Để tăng cường nguồn cung thực phẩm cho người dân thành phố.
Thế nhưng với tình hình hoạt động như hiện nay.
Kế hoạch trung chuyển đã coi như thất bại.
Kính thưa quý vị, ngoại trừ các quy định chặt chẽ về phòng chống dịch đối với người ra vào các chợ đầu mối.
Thì hoạt động kinh doanh trái phép tại khu vực xung quanh các chợ đầu mối.
Là nguyên nhân chính mà khiến cho các tiểu thương không mặn mà.
Với việc đăng ký hoạt động ở khu vực trung chuyển trong chợ.
Tại chợ đầu mối Thủ Đức, trong khi các kiosk đóng cửa im lìm vài tháng nay.
Thì ngay dãy nhà dân bên cạnh chợ, hoạt động bốc dỡ hàng hóa vẫn diễn ra tấp nập.
Với hàng chục lao động làm việc như chưa hề có dịch.
Trong khi các tiểu thương đăng ký vào khu trung chuyển.
Thì phải chịu quá nhiều thứ quy định thủ tục về phòng chống dịch.
Còn tại chợ đầu mối Hóc Môn, kể cả trước khi xảy ra đại dịch.
Hoạt động kinh doanh tự phát trên đường Nguyễn Thị Sóc trước cổng chợ.
Đã vô cùng tấp nập mà không bị xử lý triệt để.
Nên ngay khi thành phố mở cửa trở lại, hoạt động mua bán trên con đường này.
Càng nhộn nhịp hơn bất kể thời gian.
Chợ đầu mối Hóc Môn đóng cửa lại khiến các chợ tự phát càng thuận lợi hơn.
Hiện nay thì một số cái thì chúng tôi về cái vấn đề kinh doanh tự phát.
Thì chúng tôi cũng đã kiến nghị và địa phương cũng là cam kết sẽ là.
Triển khai thực hiện triệt để để đảm bảo cái hoạt động nó có cái sự công bằng.
Trong chợ và ngoài chợ.
Ngày 4 tháng 10 vừa qua, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã có văn bản khẩn.
Gửi đến các đơn vị liên quan về việc tăng cường các giải pháp quản lý hoạt động.
Vận chuyển kinh doanh tự phát nông sản thực phẩm khu vực xung quanh ba chợ đầu mối.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm chỉ đạo Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức.
Ủy ban nhân dân quận 8 và huyện Hóc Môn khẩn trương kiểm tra xử lý dứt điểm tình trạng.
Vận chuyển lên xuống hàng hóa và kinh doanh tại các điểm mua bán tự phát lấn chiếm lòng lề đường.
Không đảm bảo quy định phòng chống dịch Covid-19, không để xảy ra tình trạng phát sinh mới.
Và tái lấn chiếm để kinh doanh nông sản thực phẩm tại khu vực xung quanh ba chợ đầu mối.
Đồng thời phối hợp công an thành phố và các đơn vị liên quan.
Bố trí lực lượng thường xuyên kiểm tra kiểm soát địa bàn.
Nghiên cứu triển khai lắp đặt camera giám sát giao thông theo dõi để xử lý.
Giao trách nhiệm cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường xã theo dõi hoạt động kinh doanh nông sản thực phẩm.
Khu vực quanh ba chợ đầu mối để xử lý dứt điểm.
Trong trường hợp để tái diễn tình trạng phát sinh các điểm kinh doanh tự phát xung quanh ba chợ đầu mối.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường xã chịu trách nhiệm trực tiếp.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận huyện có trách nhiệm giải trình trước Ủy ban nhân dân thành phố.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức.
Lễ tuyên dương các đoàn công tác tăng cường và tham gia hỗ trợ phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn.
Và buổi lễ là sự tri ân, lời cảm ơn chân thành của chính quyền và người dân thành phố.
Với những đóng góp quan trọng đầy ý nghĩa của các lực lượng chi viện từ mọi miền đất nước.
Gần 50 ngày chi viện vào thành phố Hồ Chí Minh chống dịch, hôm nay với Thượng tá Đinh Tạ Hiển.
Trưởng đoàn Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an, có lẽ là ngày nhẹ nhõm và nhiều niềm vui nhất.
Được phân phụ trách chính mảng tiếp nhận, vận hành trang thiết bị y tế, phục vụ bệnh viện dã chiến Phước Lộc.
Với tinh thần thần tốc, thần tốc hơn nữa, chỉ trong 4 ngày, anh cùng đồng đội của mình đã tiếp nhận hơn 1.000 trang thiết bị y tế đủ chủng loại.
Góp phần đưa Bệnh viện Dã chiến Bộ Công an nhanh chóng đi vào hoạt động, đảm bảo cho hệ thống y tế thành phố trước tình hình dịch bệnh căng thẳng phức tạp.
Khi vào đây thì tôi thấy thành phố Hồ Chí Minh đầy tổn thương do cái dịch bệnh.
Giãn cách với cái tinh thần nghị lực của lực lượng công an nên chúng tôi cũng tham gia cùng với lực lượng y tế khác đã góp phần đẩy lùi dịch bệnh.
Có lẽ là thành công của chúng tôi cũng nhờ một phần là yếu tố chi viện của các tổ chức từ thiện, các tổ chức chính trị xã hội cũng như là người dân đã giúp đỡ đoàn kết chúng tôi.
Chính vì vậy mà mới có thành quả như ngày hôm nay.
thường tái đinh tả hiệu quả
Tạ Hiển cùng hàng ngàn cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang, bác sĩ, nhân viên y tế, sinh viên, tình nguyện viên trên khắp cả nước đã đến với thành phố Hồ Chí Minh trong một chuyến công tác với đầy những khó khăn vất vả biết trước và cả không biết trước mà chẳng hề mảy may do dự.
Tất cả đều xác định không chỉ là hỗ trợ mà họ đang bước vào cuộc chiến thật sự của chính mình, phải chiến đấu bằng 200% sức lực để san sẻ với đồng nghiệp nơi đây.
Bản thân em cũng như là các anh chị trong đoàn khi mà vào đến thành phố Hồ Chí Minh á, thì rất là bỡ ngỡ, cũng như là có cảm giác như là sợ luôn. Nhưng mà khi mà tiếp cận với công việc á, thì thấy cái cảnh mà người bệnh người ta bệnh tật như vậy, đau đớn như vậy thì cái tình yêu thương mà thì mình làm hết những cái gì làm được cho người dân thì mình cố gắng mình hy sinh mình làm thì nó cũng vượt qua hết, chứ cũng không có cái nề hà gì hết.
Dù có lúc áp lực từ hơn 10.000 ca nhiễm, hơn 400 ca tử vong mỗi ngày đã khiến chúng tôi phải gồng mình gấp nhiều lần.
Nhưng mà những ca trực có đầy đủ anh em, đồng nghiệp khắp Bắc Trung Nam có đoàn kết nắm chặt tay nhau, kiên can, lì lợm, giữ chặt đội hình và không ai bi quan nản chí.
Chúng tôi luôn luôn biết chúng tôi không chiến đấu đơn độc. Lãnh đạo thành phố, Sở Y tế luôn luôn có mặt thường xuyên, liên tục bám sát tình hình và sát cánh cùng chúng tôi. Nhân dân thành phố luôn luôn ủng hộ và dõi theo chúng tôi.
Phát biểu tại lễ tuyên dương, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh bày tỏ sự biết ơn sâu sắc.
Những người đã kề vai sát cánh cùng thành phố trong thời gian khó khăn vừa qua, đồng thời hy vọng những kinh nghiệm mà thành phố đã trải qua sẽ trở thành bài học quý giá cho chính thành phố và các địa phương khác trong việc phòng chống dịch Covid-19.
Thật sự thành phố chưa làm được nhiều để đền đáp công ơn của những người dũng cảm đã đến giúp đỡ mình trong cơn hoạn nạn.
Chúng tôi mong sẽ được đón tiếp các đồng chí, quý vị và các anh chị ở các cơ quan đơn vị.
Cùng gia đình, bạn bè đến thăm thành phố khi dịch bệnh đã được kiểm soát hoàn toàn để cảm nhận về thành phố phương Nam ấm áp nghĩa tình, thân thiện và hiếu khách.
Dịch bệnh Covid-19 vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Sau ngày hôm nay, trong số lực lượng chi viện, có người rời thành phố Hồ Chí Minh trở về với công việc thường nhật, có người vẫn ở lại tiếp tục nhiệm vụ của mình.
Nhưng ký ức về những ngày tháng đặc biệt này, tình cảm nồng ấm của người dân nơi đây.
Sẽ là thứ khiến họ tự hào và mang theo suốt những năm tháng sau này.
Ngày 6 tháng 10, theo nguồn thông tin từ Bệnh viện Thống nhất, bệnh viện đã tiếp nhận một cấp cứu cho một cán bộ chiến sĩ công an bị thương nặng do một đối tượng chống người thi hành công vụ gây ra.
Theo đó, vào sáng nay ngày 6 tháng 10, Thượng úy Nguyễn Đức Bằng.
Sát khu vực xuống địa bàn nắm tình hình tại khu vực 25 khu phố 7 và mời đối tượng Lê Hoàng Vũ.
Sinh năm 1996, trú tại Hồng Lạc, phường 10, quận Tân Bình, là con nghiện mới hồ gia vào tháng 8 năm 2021 về công an phường răng đe giáo dục và thử test.
Tuy nhiên, Vũ có dấu hiệu không tỉnh táo và có thái độ không hợp tác.
Khi đồng chí Bằng đang gọi điện về ban chỉ huy công an phường xin hỗ trợ.
Thì Lê Hoàng Vũ bất ngờ rút dao thủ sẵn trong người lao vào tấn công đồng chí Bằng.
Do bị tấn công bất ngờ nên đồng chí Bằng không kịp phản kháng dẫn đến bị thương.
Và được người dân đưa vào bệnh viện Thống Nhất trong tình trạng đa chấn thương.
Theo bác sĩ Trương Nguyễn Hoài Linh, bệnh nhân Nguyễn Đức Bằng được mổ trong vòng 30 phút sau khi nhập viện.
Do bị tràn khí màng phổi gây khó thở, vết thương sau lưng rất sâu, bị chém gãy xương sườn.
Vết chém ở tay phải bị đứt gân nhiều nên phải mời bác sĩ chấn thương chỉnh hình đến mổ và nối gân.
Các bác sĩ phải mặc đồ bảo hộ để mổ khẩn do bệnh nhân chưa được test covid mười chín.
Ca mổ kéo dài 2 giờ và hiện sức khỏe bệnh nhân đã ổn định.
Còn về đối tượng Lê Hoàng Vũ, hiện đang bị công an phường 10 quận Tân Bình tạm giữ về hành vi chống người thi hành công vụ.